Theo thông tin từ Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh, trên địa bàn thành phố tính lũy kế từ đầu năm 2019 tới nay.
Có 42 dự án đủ điều kiện bán nhà ở hình thành trong tương lai.
Hai dự án đủ điều kiện bán nhà trên giấy, có tổng giá trị vốn huy động gồm 56.252 tỷ đồng.
Trong đó bao gồm 21.821 căn hộ, 883 căn nhà thấp tầng, 342 căn biệt thự.
Số lượng dự án đủ điều kiện tập trung nhiều nhất ở quận 9, quận 7, quận 2, huyện Bình Chánh, v.v.
Việc cấp giấy phép xây dựng cũng thấp hơn nhiều so với năm 2018, giảm 2.068 giấy phép được cấp.
Năm 2020, Sở Xây dựng Tp hcm đề ra mục tiêu phát triển thêm 8,8 triệu m hai diện tích sàn xây dựng nhà ở.
Nâng tổng diện tích sàn nhà ở trên địa bàn là 190,19 triệu m2 và diện tích nhà ở bình quân là 20,6 m2 trên người.
Khởi công và thi công 10 chung cư.
Tháo dỡ 12 chung cư hư hỏng nặng.